Tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm xây dựng nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín.
Trong 10 năm qua, cấp ủy, chính quyền, các ban, ngành, đoàn thể từ tỉnh đến cơ sở ở Thanh Hóa.
Đã quan tâm chỉ đạo xây dựng, nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Gắn với các chương trình, chiến lược phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Tạo bước phát triển sâu rộng của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các mô hình điển hình tiên tiến được xây dựng dưới nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Phù hợp với yêu cầu thực tiễn, phong tục ở địa phương, vùng, miền, cơ quan, đơn vị.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có 6.031 tổ bảo vệ an ninh trật tự thôn, bản, khu phố, hoạt động khá hiệu quả.
Nhiều mô hình tự quản về an ninh trật tự tại địa bàn dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, trường học.
Được xây dựng theo chức năng nhiệm vụ của ban, ngành, đoàn thể, các tổ chức xã hội.
Nghề nghiệp hay các mô hình thành lập theo địa giới hành chính giữa các địa phương trong và ngoài tỉnh.
Nhằm giải quyết yêu cầu về an ninh trật tự tại các địa bàn giáp danh.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho 5 tập thể cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa tôn vinh, tặng bằng khen cho 35 tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2006.